Tạm gác lại mọi chuyện yêu đương, gia đình, họ vừa điều trị chuyên môn, vừa chăm sóc.
Động viên cho các bệnh nhân COVID-19 rất nặng, xem họ như người thân.
Hai bác sĩ giỏi Bàn Văn Cường và Tú Linh đều nêu bật quyết tâm hết dịch mới về.
Tại phòng bệnh nhân nặng, các bác sĩ trẻ làm việc từ 6 đến 8 tiếng mỗi ca.
Nhưng họ đã cố gắng ba nhịn là nhịn ăn uống, nhịn đi vệ sinh và nhịn cả nghe điện thoại để tập.
Trung tối đa cho công việc. Từ sự chăm chút của họ, nhiều bệnh nhân đã vượt qua lưỡi hái của tử thần.
Những sự hồi sinh đã được gọi tên từ chính những hy sinh có thật của những chiến sĩ mặc áo.
Blue trắng. Thưa quý vị và các bạn, thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin Covid-19 247 ngày hôm.
Nay của chúng tôi. Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế và đăng ký theo dõi.
Kênh của chúng tôi ở nút đăng ký sau bản tin này. Hãy để lại bình luận để trở thành người đồng hành.
Thực sự với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong.
Bản tin tiếp theo. Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.